Theo số liệu thống kê của Viện Chiến lược Giao thông Vận tải, Hà Nội hiện có hơn 5 triệu xe máy.
Gần 550.000 ô tô, hơn 1 triệu xe đạp và hơn 10.000 xe đạp điện.
Chưa kể số lượng lớn các phương tiện ngoại tỉnh hoạt động trên địa bàn.
Tốc độ gia tăng phương tiện giao thông cá nhân hiện là 7,66% một năm với xe máy.
Với ô tô. Với tốc độ này, đến năm 2020, Hà Nội sẽ có gần 1 triệu xe ô tô.
Hai triệu xe máy, vượt khả năng đáp ứng của hệ thống giao thông 5 lần.
Với sự tăng trưởng của phương tiện giao thông cá nhân ấy, tốc độ tăng trưởng của xe buýt.
Có thể coi là khiêm tốn. Cho đến nay, Hà Nội mới có 1.400 đầu xe buýt các loại.
Nhưng xe buýt Hà Nội lại hoạt động trong điều kiện không có sự kết nối với các loại hình.
Giao thông công cộng khác như tàu điện ngầm, đường sắt trên cao.
Và thế là ưu điểm chở được nhiều người lại biến những chiếc xe buýt thành loại vật cản to lớn.
Khó coi, chiếm nhiều diện tích trên đường. Đã hơn 10 năm qua, Hà Nội thai nghén dự án BRT.
Nhằm tìm lời giải cho bài toán chống ủn tắc giao thông nội thị.
Đúng 6 giờ 15 phút sáng ngày 29 tháng 12 năm 2016, xe buýt nhanh BRT mang số hiệu BRT 01.
Rời bến xe Kim Mã theo chiều Kim Mã Yên Nghĩa. Tuyến xe BRT 01 đến Yên Nghĩa lúc 7 giờ.
Như vậy, tổng thời gian hết 45 phút.
Đúng như thời gian dự tính.
Nhưng khi đi chiều Yên Nghĩa Kim Mã, xe xuất phát lúc 7 giờ 15 phút.
Về đến bến Kim Mã là lúc 8 giờ 17 phút, hết 1 giờ 12 phút, chậm hơn dự tính hơn 10 phút.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, từ khi bắt đầu thu phí vào ngày 6 tháng 2.
Đến ngày 23 tháng 2, tức là hơn nửa tháng, buýt nhanh BRT đã vận chuyển được gần 230.000 lượt hành khách.
Thưa quý vị, buýt nhanh BRT là hợp phần chủ đạo trong dự án phát triển giao thông.
Đô thị Hà Nội.
Sau khoảng 10 năm trăn trở với dự án, Hà Nội chi tiêu nhiều gói thầu giá hàng chục tỷ.
Tới hàng trăm tỷ đồng, với kỳ vọng là sẽ giải quyết được bài toán giao thông công cộng.
Và giảm ùn tắc giao thông cho Hà Nội.
Cái giá mà Hà Nội đưa ra là trên dưới 1.000 tỷ đồng.
Để có cuộc thử nghiệm táo bạo cho tuyến buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa.
Hợp phần xe buýt nhanh BRT là một phần của dự án cải tạo đô thị Hà Nội.
Đây là dự án đầu tư bằng nguồn ODA vay từ Ngân hàng Thế giới.
Kể từ khi được phê duyệt vào năm 2007 đến nay, trong 10 năm triển khai.
Dự án đã có nhiều lần thay đổi, điều chỉnh, gia hạn hiệp định vay vốn.
Kết quả là số gói thầu, hạng mục công việc thay đổi liên tục.
Và kèm theo đó là thay đổi, điều chỉnh bổ sung kế hoạch phân bổ nguồn vốn cũng thay đổi theo.
Số liệu từ năm 2013 cho thấy tổng mức đầu tư dành cho dự án.
Được điều chỉnh là 460,192 triệu đô la Mỹ, tương đương gần 10.000 tỷ đồng.
Trong số này, Hà Nội phải đi vay ODA 130,198 triệu đô la Mỹ.
Và nhận viện trợ từ GEF 11,15 triệu đô la Mỹ.
Còn lại 318,844 triệu đô la Mỹ là vốn đối ứng.
Đến năm 2016, dự án tiếp tục được điều chỉnh giảm đầu tư một số hạng mục.
Và từ đó giảm tổng mức đầu tư xuống 332,599 triệu đô la Mỹ, trong đó vốn vay là hơn 115,5 triệu đô la Mỹ, vốn viện trợ là 11,15 triệu đô la Mỹ, vốn.
Đối ứng của thành phố là hơn 205,851 triệu đô la Mỹ. Thời gian kết thúc ký kết giữa chính phủ và Ngân hàng Thế giới là ngày 31.
trong đó vốn vay là hơn một trăm mười năm năm triệu đô la mỹ vốn viện trợ là mười một mười năm triệu đô la mỹ
vốn đối ứng của thành phố là hơn hai trăm linh năm tám trăm năm mươi một triệu đô la mỹ